Phát huy vai trò của tổ chức công đoàn trong việc bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp chính đáng cho người lao động, thời gian qua, các cấp công đoàn tỉnh Tuyên Quang đã có nhiều hoạt động thiết thực, quan tâm tới người lao động.
Cùng với công đoàn các cấp, các công ty trên địa bàn tỉnh cũng tích cực thực hiện công tác chăm lo, hỗ trợ cho công nhân, người lao động, khuyến khích họ nỗ lực nâng cao tay nghề và đạt kết quả cao trong công việc.
Công ty cổ phần Westland Tuyên Quang có khoảng 1.500 lao động, là một trong những công ty điển hình trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang thực hiện tốt việc bảo đảm quyền lợi chính đáng của người lao động.